Trong 2 ngày 20 tháng 1 và 21 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tặng 35 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho 35 hộ nghèo của các bản thuộc xã biên giới Nậm Giải, huyện Quế Phong.
Hội Phụ nữ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã trao tặng chăn bông ấm và 10 suất quà trị giá mỗi suất 300.000 đồng cho 10 hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trong xã.
Tại bản biên giới Piêng Lâng, xã Nậm Giải, Hội Phụ nữ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã trao tặng 55 suất quà trị giá 200.000 đồng mỗi suất cho 55 hộ gia đình trong bản, tặng 16 suất quà trị giá 300.000 đồng mỗi suất cho 16 hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trong bản.
Đây là những hoạt động đã góp phần giúp đỡ các hộ nghèo đón Tết đủ đầy, ấm áp hơn, củng cố vững chắc thêm thế trận lòng dân, mối quan hệ đoàn kết gắn bó quân dân trên địa bàn biên viễn miền Tây xứ Nghệ.